Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ khởi công dự án xây dựng tuyến đường vành đai 3,5 đoạn từ đại lộ Thăng Long đến quốc lộ 32.
Đây là dự án hạ tầng quan trọng kết nối phía Bắc và Nam sông Hồng, tạo vành đai phía Tây Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến dự buổi lễ.
Đoạn tuyến vành đai 3,5 nối đại lộ Thăng Long với quốc lộ 32 có chiều dài 5,6 km.
Tốc độ thiết kế 80 km trên giờ, quy mô mặt cắt ngang 60 m, tổng mức đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng.
Giai đoạn 1 hơn 360 tỷ đồng của dự án đã hoàn thành giải phóng mặt bằng, sẵn sàng để thi công.
Đoạn tuyến này có ý nghĩa chiến lược kết nối ba trục chính quốc lộ 32, Hồ Tây Ba Vì, đại lộ Thăng Long và góp phần khép kín vành đai 3,5, giảm tải ùn tắc giao thông cho vành đai 3.
Tuyến đường dự kiến thi công xong và đưa vào sử dụng sau tháng 10.